Sang dùng dao đâm vào người nạn nhân. Đức nổ nhiều phát đạn chỉ thiên trước khi lên ô tô bỏ đi. Đến ngày 7 tháng 7, Sang đến công an huyện Cẩm Xuyên đầu thú và khai nhận về hành vi phạm tội của mình. Xây dựng lấn chiếm đất của bệnh viện rồi khi có lực lượng chức năng đến kiểm tra thì lại có hành vi khóa cửa, không cho các cán bộ làm nhiệm vụ ra ngoài.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa hoàn tất cáo trạng, chuyển hồ sơ sang Tòa án Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố đối với hai bị can.
Trần Mỹ Lệ trú tại khu phố 2 phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa và Đỗ Hoàng Long, con trai của Lệ, về tội bắt giữ người trái pháp luật.
Theo kết luận điều tra, bà Lệ đã có hành vi xây dựng lấn chiếm đất của bệnh viện điều dưỡng đóng tại khu phố 2, phường Long Bình Tân.
Ngày 24 tháng 4, Ủy ban nhân dân phường Long Bình Tân đã cử đoàn công tác gồm cán bộ công an, bảo vệ dân phố kiểm tra việc bà Lệ bị tố đang xây nhà lấn chiếm khu đất của bệnh viện.
Khi lực lượng chức năng vào trong nhà, bà Lệ cùng con trai được cho là đã khóa cửa, không cho 6 cán bộ ra ngoài vì không có giấy tờ kiểm tra nhà.
Tổ công tác đã giải thích việc kiểm tra công trình xây dựng là bình thường, nhưng hai mẹ con bà Lệ vẫn cương quyết không thả người mà đòi gặp lãnh đạo cấp trên.
Bà Lệ còn dọa nổ bình ga nếu có người can thiệp. Sau hơn 2 giờ thương thuyết bất thành, lực lượng chức năng buộc phải khống chế hai mẹ con để giải thoát 6 cán bộ.
Sau khi nhận được đơn trình báo của nạn nhân về việc bị kẻ gian đột nhập vào nhà mở tủ trộm cắp 270 triệu đồng.
Và ngày hôm qua, Công an phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai, Hà Nội đã bắt được đối tượng gây ra vụ trộm cắp tài sản này, chính là người giúp việc của gia đình.
Đối tượng trộm cắp là Vũ Thị Thiện, sinh năm 1957, quê quán xã Thượng Long, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Làm giúp việc tại gia đình của bị hại là ông Trần Duy, sinh năm 1934 ở quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận đã thực hiện hành vi trộm cắp, sau đó đem số tiền về quê trôn tại khu vực bếp.
Trước đó, đối tượng đã làm giúp việc tại gia đình bị hại nhiều năm, nhưng vì lý do cá nhân nên đối tượng đã xin nghỉ làm.
Đến ngày 13 tháng 7 thì đối tượng từ quê xuống Hà Nội để thực hiện vụ việc trên.
Còn tại tỉnh An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên cho biết vừa bắt khẩn cấp một đối tượng vào bệnh viện để thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Do không có tiền tiêu xài, đêm ngày 8 tháng 4 năm 2017, Kiến chưa rõ họ tên địa chỉ, điều khiển xe máy chở Huỳnh Phước Thành.
Sinh năm 1992, trú tại khóm Bình Long 3, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên đi tìm tài sản để trộm.
Khi đến trước cổng bệnh viện Sản Nhi An Giang, Thành kêu Kiến đứng chờ bên ngoài để Thành vào trong tìm tài sản trộm.
Thành phát hiện chị Nguyễn Trần Thùy Lam đang nằm trên ghế và để một túi sách trước ngực.
Lợi dụng sự mất cảnh giác của chị Lam, Thành đã giật chiếc túi xách rồi bỏ chạy.
Bên trong túi sách có 31 triệu đồng, một điện thoại di động cùng nhiều giấy tờ khác.
Đến ngày năm tháng 7, cơ quan công an thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối với Thành và ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Riêng đối tượng Kiến vẫn đang tiếp tục xác minh truy tìm.
Từ đầu năm cho đến nay, tại huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định đã xảy ra 6 vụ trộm.
Cổ vật và đồ thờ cúng có giá trị cao về kinh tế và ý nghĩa về lịch sử.
Theo nhận định của cơ quan công an thì để xảy ra các vụ trộm táo tợn trên.
Một phần cũng bởi sự chủ quan của không ít ban quản lý các khu thờ tự.
Khi mà nhiều người quan niệm rằng đồ thờ cúng tại đình chùa, đền miếu.
Mang giá trị tâm linh thì sẽ không ai dám lấy.
Hai chiếc lọ lục bình cổ này có lịch sử hơn 100 năm, là cổ vật được thờ cúng.
Tại đền Am, thị trấn Nam Giang, huyện Nam Trực, vừa được lực lượng công an trao trả lại.
Cho ban quản lý di tích đền Am.
Trước đó vài ngày, đền Am đã bị đột nhập và kẻ trộm lấy đôi lục bình ra khỏi đền.
Sau quá trình thu thập dấu vết từ hiện trường các vụ trộm.
Cơ quan công an thấy nổi lên đối tượng Tô Minh Cường.
Trú tại xã Tây Lương, huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Cường là đối tượng thường xuyên tham gia hát chầu văn tại các giá hầu đồng.
Ở đền phủ thuộc huyện Nam Trực.
Tại những địa điểm này, Cường nắm rõ quy luật hoạt động của những người trông coi.
Và đối tượng đã lợi dụng lấy trộm nhiều cổ vật, đồ thờ cúng như bát hương, bình, chóe, lộc bình.
Khám xét nơi ở của Cường, công an huyện Nam Trực phát hiện nhiều cổ vật dùng để thờ cúng.
Trong đó có đôi lục bình tại đền Am.
Tôi đã nhờ cụ Từ viết sớ và sau đó tôi đã nhờ cụ Từ đi lễ ở trường ngoài, giúp cụ Từ đã đi vào trong đó lễ.
Và tôi bảo cụ Từ là cụ ở đây lễ con quay vào rồi con lấy lễ lấy hoa tôi không có.
Tôi cũng có sự thực tôi về tôi lấy lễ tế hoa.
Và khi tôi quay vào đền thì tôi thấy, tôi nhìn thấy có đôi bình rất đẹp và tôi đã thích.
Và tôi đã bỏ vào trong túi, tôi đổ nước ra và hóa ra tôi đã bỏ vào trong túi bao dứa và tôi xách.
Cũng qua cái việc mà chúng tôi phá được cái chuyên án này.
Thì cũng khuyến cáo và đề nghị các đền chùa.
và đặc biệt là các đền chùa
Đền chùa hiện nay đang còn các cái cổ vật có niên đại lâu năm, quý hiếm.
Thì đề nghị là về cái hệ thống cửa đền chùa là phải thay lại hệ thống khóa.
Đặc biệt rằng là lắp lại hệ thống cảnh báo báo động và hệ thống camera an ninh.
Để đảm bảo là có thể là gìn giữ được các cái tài sản quý hiếm.
Nguyên nhân các cổ vật, di vật bị đánh cắp thường là những đồ vật có giá trị kinh tế cao.
Có ý nghĩa về văn hóa, lịch sử, mỹ thuật.
Nên các đối tượng đã dùng nhiều thủ đoạn tinh vi.
Để lấy cắp.
Trong khi đó, việc truy tìm cổ vật bị đánh cắp còn gặp rất nhiều những khó khăn.
Ngoài ra để xảy ra tình trạng mất trộm đồ thờ cúng.
Không thể phủ nhận nguyên nhân một phần do chính sự chủ quan của ban quản lý.
Người trông coi nơi thờ tự.
Qua vụ việc này rất tin tưởng vào sự lãnh đạo của các đồng chí công an huyện.
Và các đồng chí đã làm nhiệm vụ không kể ngày đêm.
Mà các anh đã vất vả để tìm ngay trong sau 24 tiếng đồng hồ.
Thì đã tìm thấy nhân chứng, vật chứng và trao trả lại cho đền Am.
Chúng tôi không biết nói gì hơn.
Ban quản lý di tích và bản tự nhà đền và nhân dân thôn Nhất.
Xin trân trọng cảm ơn các đồng chí lãnh đạo công an và đội cảnh sát hình sự.
Cơ quan công an khuyến cáo đến ban quản lý các khu di tích, đền chùa, nơi thờ tự.
Cần nâng cao ý thức cảnh giác trong công tác bảo vệ.
Bằng các biện pháp như gia cố chắc chắn các cổng, cửa chính, cửa phụ.
Xây dựng hàng rào bảo vệ kiên cố, lắp đặt hệ thống camera giám sát cả ngày lẫn đêm.
Đề cao ý thức cảnh giác, đối tượng lạ mặt, những người thu mua đồ cổ. Không, không, không cần đâu.
Đối với các di vật, cổ vật có giá trị cao nên cất giữ ở nơi kín đáo, an toàn.
Có khóa kiên cố hoặc cắt cử người trông coi cẩn thận.
Công an huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang vừa bắt giữ đối tượng vận chuyển hàng cấm.
Tăng vật thu giữ là 1.500 bao thuốc lá ngoại nhãn hiệu Hero và Z.
Trước đó trên tuyến quốc lộ 1A đoạn thuộc ấp Tân Phú, thị trấn Cái Tắc, huyện Châu Thành A.
lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra xe ô tô khách biển kiểm soát năm mươi một b mười sáu nghìn ba trăm ba mươi hai
Do Đào Xuân Vĩnh chú tại xã Hiệp Lợi, thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang điều khiển.
Phát hiện trên xe có 1.500 bao thuốc lá ngoại nhãn hiệu Hero và Z.
Qua làm việc, Vĩnh khai nhận vận chuyển thuê cho một người phụ nữ từ Cần Thơ về thị xã Ngã Bảy.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào chiều qua, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La đã tiếp nhận một vụ ngộ độc tập thể.
Các bệnh nhân đều trú tại tổ 2 phường Triềng Cơi, thành phố Sơn La.
Nguyên nhân được xác định là do ngộ độc nấm.
Hai bệnh nhân trong bốn gia đình là hàng xóm của nhau đã nhập viện với các triệu chứng đau đầu, buồn nôn, đau bụng đi ngoài.
Sau khi được các bác sĩ tiến hành đặt xông rửa dạ dày, truyền dịch, hiện có 6 bệnh nhân được chuyển xuống khoa hồi sức chống độc.
Sáu bệnh nhân còn lại vẫn đang điều trị tại khoa cấp cứu.
Qua tìm hiểu được biết, một gia đình đã hái được rất nhiều nấm mọc tự nhiên trong vườn.
Sau đó chia cho ba gia đình khác là hàng xóm của nhau để cùng sử dụng vào trưa ngày 14 tháng 7.
Sau khi ăn được khoảng 2 đến 3 giờ đồng hồ, cả 12 người đều có biểu hiện của ngộ độc.
Trong đó người ít tuổi nhất là 7 tuổi và người nhiều tuổi nhất là 68 tuổi. Tất cả các bệnh nhân thì đều được rửa dạ dày để thải các cái nấm ăn vào trong dạ dày, được bơm thuốc để hấp phụ.
Chất độc của nấm được truyền dịch thải độc. Về cơ bản thì các bệnh nhân hiện tại thì các chỉ số sinh tồn đều ổn. Tuy nhiên là cái ngộ độc nấm, cái sợ nhất là cái tổn thương gan cấp, suy gan cấp và nó sẽ biểu hiện ở những ngày sau.
Thì sẽ phải tiếp tục theo dõi.
Hiện tại thì đang là mùa mưa và nấm thì rất là nhiều, mọc nhiều và rất là nhiều loại, nhiều đa dạng.
Tuy nhiên là mình cũng rất là khó xác định là nấm nào là nấm mà có thể ăn được và nấm nào là nấm độc.
Thế thì tôi có lời khuyên với bà con là tốt nhất là mình không nên ăn nấm và đặc biệt là các nấm không rõ nguồn gốc là không nên ăn.
Để tránh gây những cái hậu quả.
Theo các bác sĩ ở đây cho biết, hiện tại tình trạng sức khỏe của 12 bệnh nhân đã ổn định, không nguy hiểm đến tính mạng.
Một vài người do ăn nhiều nấm vẫn còn biểu hiện buồn nôn và đau bụng.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La vẫn đang tích cực điều trị và phục hồi sức khỏe cho các bệnh nhân.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội đánh bạc. Đáng chú ý, hai đối tượng này là chị em gái ruột trong gia đình. Đối tượng Lê Thị Sai sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại số 25/3, ấp Rồng Giữa, xã Hiệp Thành, thành phố Bạc Liêu.